Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã tiến hành hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Đan Mạch Kristian Jensen trong chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 10. Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhiệt liệt chào mừng Bộ trưởng Ngoại giao Đan Mạch Kristian Jensen sang thăm Việt Nam và tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ giữa hai nước lên tầm cao mới, đặc biệt trong bối cảnh hai nước đang kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 25 tháng 11 năm 1971, 25 tháng 11 2019.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Đan Mạch Kristian Jensen đã trao đổi về một số vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Nhất trí tăng cường hợp tác tại các diễn đàn đa phương, đặc biệt là tại Liên Hợp Quốc.
Việt Nam hoan nghênh Đan Mạch tăng cường hợp tác và hỗ trợ ASEAN thời gian qua và mong muốn hai bên sớm triển khai các hoạt động hợp tác cụ thể, nhất là trong các lĩnh vực an ninh biển, xây dựng thể chế, chia sẻ kinh nghiệm giải quyết hòa bình các tranh chấp, hợp tác kết nối, phát triển cơ sở hạ tầng, giáo dục, nông nghiệp, công nghệ xanh và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Trong khuôn khổ kế hoạch hành động đối tác toàn diện Việt Nam Đan Mạch, hôm nay phiên họp lần thứ 5 của Ủy ban Hợp tác Liên Chính phủ Việt Nam Đan Mạch do Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Đan Mạch Kristian Jensen đồng chủ trì đã diễn ra tại Hà Nội.
Tại cuộc họp, hai bộ trưởng đã ghi nhận những bước phát triển nhanh chóng trong quan hệ hợp tác kinh tế và thương mại song phương trong thời gian gần đây, đặc biệt là từ khi hai nước trở thành đối tác toàn diện vào năm 2000.
Về hợp tác phát triển, hai bên đã đạt được thỏa thuận về lộ trình hài hòa thủ tục của hai nước để tiếp tục thúc đẩy hợp tác kinh tế trên các lĩnh vực.
Bên cạnh những thành tựu đã đạt được, hai bộ trưởng cũng đã chỉ ra những hạn chế cần khắc phục để kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho các doanh nghiệp trong hoạt động hợp tác thương mại và đầu tư.
Đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của các hiệp định thương mại tự do EU Việt Nam đối với việc thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác về thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Trên tinh thần hợp tác thông qua cơ chế họp, Ủy ban Hợp tác Liên Chính phủ dự báo tới đây, quan hệ hợp tác kinh tế và thương mại Việt Nam Đan Mạch sẽ tiếp tục phát triển hơn nữa.
Và góp phần thực hiện thành công kế hoạch hành động của Hiệp định Đối tác Toàn diện mà hai nước đã cam kết.
Hôm nay, Quốc vụ Khanh phụ trách kinh tế của Liên bang Thụy Sĩ cùng Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Thế Phương đã công bố chiến lược hợp tác phát triển mới của Thụy Sĩ dành cho Việt Nam giai đoạn
Theo đó, Thụy Sĩ sẽ kết thúc các chương trình hợp tác song phương trong lĩnh vực quản trị công và xóa đói giảm nghèo do SGC thực hiện.
Thay vào đó, đẩy mạnh hợp tác phát triển kinh tế trong khuôn khổ hỗ trợ của Cục Kinh tế Liên bang Thụy Sĩ.
Trong chiến lược hợp tác phát triển mới của Thụy Sĩ dành cho Việt Nam giai đoạn 2017-2020, chính phủ Thụy Sĩ cam kết hỗ trợ Việt Nam 90 triệu franc Thụy Sĩ.
Tương đương với khoảng 92 triệu đô la Mỹ vốn ODA không hoàn lại để thực hiện các dự án hợp tác ưu tiên của hai phía.
Trong đó hỗ trợ ba nội dung chính: hỗ trợ tăng cường về thể chế, chính sách kinh tế hiệu quả, phát triển khu vực tư nhân.
Sử dụng nguồn lực hiệu quả, tăng cường khả năng cạnh tranh và hỗ trợ phát triển đô thị bền vững và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hoạt động thừa phát lại trên địa bàn thành phố Hà Nội thời gian qua đã thu được nhiều kết quả tích cực, song vẫn tồn tại nhiều hạn chế.
Đó là thông tin được Sở Tư pháp Hà Nội đưa ra trong buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức vào chiều nay, 11 tháng 10.
Theo báo cáo của Sở Tư pháp thành phố Hà Nội, từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 9 năm 2016.
Văn phòng thừa phát lại trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tống đạt hơn 34.700 văn bản của tòa án.
Và hơn 1.300 văn bản của cơ quan thi hành án với tổng chi phí thu được là hơn 1 tỷ 300 triệu đồng.
Tổng số vi bằng đã lập khoảng 1.600 vi bằng.
Với tổng doanh thu là hơn 7 tỷ 700 triệu đồng.
Tuy nhiên, theo đánh giá hiện nay, hiểu biết của người dân về chế định thừa phát lại còn nhiều hạn chế.
Ngoài ra, công tác phối hợp giữa thừa phát lại và chính quyền cơ sở, cán bộ công chức còn gặp nhiều khó khăn.
Sở Thư pháp thành phố Hà Nội cho biết trong thời gian tới sẽ tăng cường công tác tuyên truyền về thừa phát lại.
Để chế định này đi vào cuộc sống như một loại hình dịch vụ pháp lý đáp ứng cho nhu cầu trong đời sống của nhân dân.
Vì thế, hành trình từ Hà Nội đi Bình Dương và ngược lại chỉ còn 51 tiếng thay vì gần.
Trước mắt, Harako sẽ thí điểm chạy 3 chuyến một tuần.
Chiều ngược lại là hàng điện tử và bách hóa.
Cước vận tải chiều vào được công bố là 12 triệu đồng trên một toa xe.
Chiều ra là 16 triệu đồng trên một toa xe.
Về vận tải hàng hóa thì chúng tôi lấy cái nhiệm vụ trung tâm là phục vụ khách hàng và chúng tôi sẽ trở thành cái chủ tàu thực sự, đưa ra những cái hành trình ngắn, nhanh và gọn, đúng giờ.
Để đạt được cái việc này thì cần có sự phối hợp rất nhiều cơ quan, đặc biệt là cái sự hỗ trợ từ tổng công ty, lãnh đạo tổng công ty cũng như là các cái ban liên quan đến cái hành trình chạy tàu.
Doanh nghiệp của mình là có những cái dòng sản phẩm, ví dụ như là những cái hàng điện tử, những hàng điện gia dụng, những cái hàng là cung cấp ra thị trường theo mùa vụ.
Do đó là với cái khoảng thời gian này thì gần như là toàn bộ cái sản lượng là mình sẽ chuyển về cho ngành đường sắt và đặc biệt là chạy trên cái đôi tàu H7H8 này.
Việc khai trương đoàn tàu tốc hành nói trên cho thấy nhu cầu vận tải hàng hóa của thị trường khá nhiều so với trước đây.
Không chỉ đòi hỏi an toàn mà thời gian giao nhận hàng phải nhanh.
Ngoài ra, với việc tổ chức đoàn tàu này thể hiện sự nỗ lực đáp ứng kịp thời nhu cầu vận chuyển hàng hóa của các nhà vận tải đối với thị trường.
Đây là một trong những nỗ lực nhằm giành lại thị phần vận tải vốn đang hết sức khiêm tốn của ngành đường sắt.
Thông qua việc nâng cao chất lượng dịch vụ để thu hút hàng hóa, hành khách đến với đường sắt.
Tiếp theo chương trình, phân bón giả gây thiệt hại cho sản xuất.
Một người thiệt mạng trong vụ chìm tàu chở 44 người trên biển Quảng Trị.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay đang trong thời kỳ cao điểm mùa mưa ở Tây Nguyên.
Và cũng là thời điểm thích hợp bón phân cho các loại cây trồng như cà phê, hồ tiêu hay cây ăn quả.
Vì vậy, nhu cầu sử dụng phân bón của nông dân các tỉnh Tây Nguyên là rất lớn.
Lợi dụng vào đó, nhiều doanh nghiệp, đơn vị.
Đã sản xuất kinh doanh các loại phân bón giả, phân bón kém chất lượng để thu lợi bất chính.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hóa ở thôn 1 xã Cư Mơ Ga, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk trồng được 5 sào cà phê.
Với diện tích này, bình quân mỗi năm gia đình ông thu được từ 1,7 đến 2 tấn cà phê nhân.
Trong một cuộc hội thảo về cách sử dụng phân bón cho cây cà phê vào tháng 7 năm nay.
Ông được giới thiệu và đã mua ba loại phân bón với giá 2,4 triệu đồng.
Để về bón cho cây cà phê.
Theo đúng hướng dẫn.
Tuy nhiên, sau khi bón phân được một tuần, vườn cà phê của gia đình ông bị vàng lá và rụng trái hàng loạt.
Lo lắng, ông đã gọi cán bộ thôn đến lập biên bản.
Để cứu vườn cà phê, ông đã bỏ ra thêm 5 triệu đồng để mua phân ure và NPK về bón.
thì vườn cà phê mới phục hồi lại dần dần, còn năng suất thì bị giảm mạnh. Thì cái anh ấy mà anh rẻ.

Phân bón kém chất lượng còn được bán thông qua các hội thảo.
Thực trạng trên đang tác động rất lớn đến sản xuất, gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Và cũng đặt ra những câu hỏi lớn về kẽ hở trong công tác quản lý nhà nước về mặt hàng này.
Cái nào mà bị nặng thì bị nón mà bị nặng thì nó trồng trước.
Còn nay là coi như nó còn cháy dần lên và nó vàng và nó rụng.
Thì cũng là thiệt hại của năm nay thì cũng không biết bao nhiêu mà nói nữa.
Theo thống kê sơ bộ, tình trạng phân bón giả kém chất lượng ngày càng gia tăng.
Gây thiệt hại cho sản xuất trên 2,6 tỷ USD mỗi năm.
Trung bình mỗi năm, lực lượng quản lý thị trường xử lý trên 3.000 vụ vi phạm.
Thu giữ gần 1.000 tấn phân bón các loại.
Tình trạng phân bón giả, phân bón kém chất lượng gia tăng.
Điều này không chỉ làm ảnh hưởng đến người sản xuất, uy tín của các doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Mà còn gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Theo thống kê của Hiệp hội Phân bón Việt Nam.
Hiện có khoảng 7.000 loại phân bón đang được lưu hành trên thị trường.
Gây không ít khó khăn cho công tác quản lý sản xuất kinh doanh phân bón.
Vào khoảng 11 giờ sáng nay, tại khu vực cách đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị.
Gần 5 hải lý đã xảy ra một vụ chìm tàu nghiêm trọng làm một người thiệt mạng.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ 30 sáng nay, 11 tháng 10.
Tàu chở hàng GNTN Ngọc Tuấn số hiệu 01 xuất phát từ cảng Cửa Tùng.
Huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đi đảo Cồn Cỏ.
Khi còn cách đảo Cồn Cỏ khoảng 5 hải lý, tàu đã bị chìm.
Trên tàu lúc gặp nạn có khoảng hơn 40 người.
Bao gồm thủy thủ đoàn, công nhân, cán bộ đi nhờ tàu hàng ra huyện đảo Cồn Cỏ. Tàu nghiêng hẳn luôn.
trên tàu lúc gặp nạn có khoảng hơn bốn mươi người bao gồm thủ đoàn công nhân cán bộ đi nhờ tàu hàng ra huyện đảo cồn cỏ
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc.
Các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã huy động tàu công vụ.
Và kêu gọi các tàu chở cá của ngư dân đang hoạt động gần khu vực nói trên đến ứng cứu.
Đến khoảng 12 giờ 30 phút.
Ba tàu đánh cá của ngư dân đã chở các nạn nhân vụ chìm tàu vào cảng Cửa Tùng.
Hầu hết những người được cứu sống, sức khỏe đều bảo đảm.
Danh tính nạn nhân tử vong được xác định là bà Nguyễn Thị Huệ.
Trú tại phường 5, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang tiếp tục mở rộng phạm vi tìm kiếm.
và tiến hành điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thời gian gần đây, báo chí liên tục thông tin về những vụ liên quan đến công tác điều động.
luân chuyển bổ nhiệm cán bộ

Là những trường hợp cán bộ là người thân của lãnh đạo.
Điều đáng lưu ý là phần lớn các vụ việc đang gây xôn xao dư luận trong thời gian qua.
Đều được những người trong cuộc và các cơ quan có thẩm quyền khẳng định là làm đúng quy trình.
Và đã có ý kiến cho rằng khái niệm đúng quy trình trở thành chiếc áo giáp.
Cái vỏ bọc cho hành vi chạy quyền, chạy chỗ, chạy luân chuyển.
Một biểu hiện của sự suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức và lối sống.
Có nhiều sai sót cần làm rõ và khắc phục là điều mà dư luận đang rất quan tâm.
Trong thời gian qua, đối với một số trường hợp bổ nhiệm cán bộ là người thân trong gia đình.
Nhiều cán bộ đã và đang giữ vị trí quản lý cho rằng không khó hiểu về việc vì sao dư luận lại bức xúc.
Khi việc bổ nhiệm được bao bọc bởi một lá chắn rất chắc chắn, đúng quy trình.
Tôi nghĩ rằng các đồng chí hãy nghiêm khắc với mình hơn để nhìn lại cái quy trình.
Bởi vì tôi thì tôi không loại trừ là có những con em của các đồng chí cán bộ lãnh đạo rất là giỏi.
Thế nhưng mà tôi thì cái việc này thì phải nói thẳng.
Tức là trong luật thì cũng không chưa.
Cấm, luật Việt Nam hiện giờ chưa cấm là trong một tỉnh chẳng hay trong một đơn vị.
Là có thể một đồng chí thủ trưởng có quyền là không có quyền đề bạt người nhà cái gì.
Nhưng mà tôi thì cái này tôi lại nghĩ là trách nhiệm của các đồng chí đấy.
Và tôi rất mong rằng các đồng chí nên nghĩ đến cái rộng hơn.
Kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương liên quan tới ông Trịnh Xuân Thanh.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Đã nhận được sự đồng tình của nhân dân cả nước.
Theo nhiều chuyên gia, đây không phải là một hiện tượng đơn lẻ.
Mà là một hiện tượng điển hình của công tác cán bộ.
Và đương nhiên nó cũng được bảo vệ bằng lá chắn đúng quy trình.
Tôi cho đấy là một cái sự mà lách luật, lách quy trình.
Chứ không phải là quy trình, không làm đúng quy trình.
Thế một vấn đề thứ nhất là vấn đề ông Trịnh Xuân Thanh đã làm mất 3.000 tỷ.
Tại sao ông lại chạy được vào Hậu Giang?
Như thế ông phải có một cái kế hoạch chạy đàng hoàng.
Có một cái âm mưu đàng hoàng, có một cái thủ thuật đàng hoàng.
Và có một cái cách chạy đàng hoàng nhưng mới chạy lọt được.
Trả lời trên báo điện tử Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đồng chí Phan Xuân Sơn, Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương cho rằng.
Ông Trịnh Xuân Thanh là một cá nhân liên quan đến một nhóm lợi ích nào đó.
Nhóm đó là một nhóm có thế lực, là người có nhiều quyền.
Có nhiều tiền.
Có nhiều hiểu biết về quy trình công tác cán bộ.
Chỉ có như thế thì họ mới đưa một người yếu kém về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, yếu kém về năng lực chuyên môn.
Lọt qua các công đoạn của quy trình công tác cán bộ và thăng tiến như vậy.
Đúng như Tổng Bí thư nói, qua sự việc này.
Xem xét lại công tác tổ chức cán bộ của chúng ta.
Từ trung ương xuống đến tổng công ty dầu khí, tập đoàn dầu khí.
Rồi đến cái tỉnh ủy Hậu Giang.
Chứ không phải chỉ qua Trịnh Xuân Thanh.
Bản thân Trịnh Xuân Thanh không một mình không thể làm nên những sự việc đó.
Đây là cái yếu của hệ thống tổ chức cán bộ của chúng ta.
Rõ ràng nó liên quan đến cả một cái mối quan hệ về công tác quản lý đề bạt cán bộ.
Sử dụng cán bộ.
Rồi là với quản lý các cái tính pháp lý của nhà nước.
Từ những sự việc này cho thấy, công tác cán bộ nói chung và từng khâu của công tác cán bộ nói riêng.
Còn nhiều hạn chế bất cập, chưa đáp ứng được mục tiêu đề ra.
và chưa đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ của tình hình mới.
Chọn người tài chứ không chọn người nhà là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Khi nói về tình trạng bổ nhiệm người thân vào các vị trí lãnh đạo.
Và cũng không phải ngẫu nhiên mà tại phiên họp thứ ba.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra cách đây ít ngày.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội, đồng chí Lê Thị Thanh Nga đặt vấn đề.
Đại biểu Quốc hội, dư luận, cử tri cũng như là báo chí phản ánh.
Trong công tác điều động, bổ nhiệm cán bộ thời gian qua còn rất nhiều vấn đề cần xem xét.
Một số trường hợp lạm dụng quy định điều động, bổ nhiệm cán bộ không đủ điều kiện tiêu chuẩn phẩm chất.
Năng lực chưa thực sự tiêu biểu, thiếu năng lực thực tế là người trong gia đình, người thân.
đại biểu quốc hội dư luận cử tri cũng như là báo chí phản ánh trong công tác điều động bổ nhiệm cán bộ thời gian qua còn rất nhiều vấn đề cần xem xét
Đảng ta đã thể hiện quyết tâm đấu tranh phòng chống tiêu cực, lợi ích nhóm, lợi ích chức vụ quyền hạn trong thực thi công vụ.
Thế nhưng công cuộc này có thành công hay không thì vai trò nêu gương của người đứng đầu rất quan trọng.
Cùng với đó là việc minh bạch trong tuyển dụng, bố trí, bổ nhiệm cán bộ.
Nếu lãnh đạo cơ quan đơn vị nói không với việc bổ nhiệm cán bộ theo kiểu hậu duệ, quan hệ, tiền tệ thì cấp dưới chắc chắn sẽ không dám làm bừa.
Cho nên, để ngăn chặn và tiến tới đẩy lùi suy thoái, người đứng đầu ở các địa phương, cơ quan đơn vị phải nêu gương trước, nhất là trong công tác cán bộ.
Bởi cán bộ là cái gốc của mọi việc, gốc mà không vững, không tốt thì mọi việc sẽ không tốt. Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Mặt với lệnh trừng phạt mới từ EU. Thái Lan tăng cường an ninh sau cảnh báo đánh bom ở Bangkok.
Thưa quý vị và các bạn, các quan chức cấp cao của Liên minh châu Âu EU và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO hôm nay kêu gọi tiếp tục các cuộc đối thoại với Nga.
Song khẳng định vẫn tiếp tục gia tăng các lệnh trừng phạt nhằm vào Moscow liên quan tới cuộc khủng hoảng tại Ukraine và Syria.
Phát biểu tại một sự kiện tại thành phố Passau của Đức.
Chủ tịch EU Donald Tusk cho biết một số chính khách châu Âu từng cho rằng sự tham gia của Nga sẽ là một trong những giải pháp thúc đẩy việc giải quyết cuộc khủng hoảng tại Syria.
Tuy nhiên, tình hình giờ đây đã trở nên nghiêm trọng hơn, đặc biệt là tại thành phố Aleppo.
Vì vậy, cách duy nhất được giải quyết tình hình hiện nay tại Syri là gia hạn các lệnh trừng phạt nhằm vào Nga.
Cũng tại sự kiện trên, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã bày tỏ lo ngại Nga đang dần gia tăng tầm ảnh hưởng cũng như các hoạt động quân sự của mình tại khu vực.
Các tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh phương Tây chỉ trích việc Nga và quân chính phủ Syri đã tiến hành chiến dịch không kích gây thương vong lớn cho dân thường.
Thứ trưởng Quốc phòng Nga Anatoly Antonov hôm nay đã bày tỏ quan ngại về kế hoạch của Mỹ triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm xa giai đoạn cuối ở Hàn Quốc.
Quan điểm này được ông Antonov đưa ra tại Diễn đàn An ninh Hưng Sơn lần thứ 7 tại Trung Quốc.
Thứ trưởng Quốc phòng Antonov cho rằng quyết định của Washington.
Triển khai THAAD ở Hàn Quốc có nguy cơ làm leo thang căng thẳng ở khu vực, tạo thêm rào cản mới đối với việc giải quyết các vấn đề an ninh trên bán đảo Triều Tiên.
Nga cũng bày tỏ quan ngại về Mỹ sẽ tiếp tục tăng cường năng lực cho hệ thống tên lửa toàn cầu của họ ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương khi có sự ủng hộ của các đồng minh.
Điều này phá vỡ thế cân bằng chiến lược đã được thiết lập ở cả những khu vực khác.
Liên quan tới vấn đề Mỹ từ chối hợp tác với Nga về Syri, Thứ trưởng Quốc phòng Nga đã bày tỏ lấy làm tiếc thỏa thuận về Syri bị đổ vỡ.
Tuy nhiên, ông khẳng định Nga sẽ làm tất cả những gì có thể để thiết lập hợp tác với Mỹ trong cuộc chiến chống khủng bố ở Syri.
Hôm nay, cảnh sát Thái Lan đã được chỉ thị tăng cường các biện pháp an ninh sau khi có tin tình báo về khả năng xảy ra đánh bom tại thủ đô Bangkok và vùng ngoại ô vào cuối tháng 10.
Theo giới chức cảnh sát Thái Lan.
Đã nhận được một số thông tin về khả năng có một nhóm có thể đang âm mưu tiến hành đánh bom xe tại ba điểm quanh thủ đô Bangkok và các vùng ngoại ô trong khoảng thời gian từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 10 tới.
Các địa điểm thu hút khách du lịch và bãi đỗ xe của các trung tâm mua sắm có thể là mục tiêu tấn công.
Các nhóm trên có thể đến từ các tỉnh ở cực nam của Thái Lan.
Cảnh sát cho rằng những thông tin tình báo này không phải là bất thường, có thể xảy ra ở nhiều nơi trên thế giới.
Ngay sau đó, an ninh ở tất cả các khu vực cảnh báo cao độ và kiểm tra mọi phương tiện khả nghi theo các kế hoạch chống khủng bố.
Chủ yếu tại các điểm du lịch, các đại sứ quán, các công trình kỷ niệm và những nơi dễ bị tấn công khác.
Cũng trong ngày hôm nay, nội các Nhật Bản đã thông qua kế hoạch trình Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Dự kiến chính phủ sẽ trình dự luật lên Quốc hội để được lưỡng viện thông qua trước ngày 7 tháng 11.
The Abe cabinet was announced at a crucial point in Prime Minister Shinzo Abe's political career. Theo kế hoạch, dự luật trình lên Quốc hội Nhật Bản sẽ đúng với thời điểm của hội nghị thứ 22 Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu, gọi tắt là COP22, bắt đầu tại Maroc. Abe's economic revitalization policy, the Abenomics, was criticized by party.
Ngoài ra, Nhật Bản cần thông qua Hiệp định Paris trước ngày 19 tháng 10 để tham gia cuộc họp đầu tiên của các bên ký hiệp định nhằm định hướng chi tiết của thỏa thuận.
Dự kiến Hiệp định Khí hậu Paris sẽ có hiệu lực vào ngày 4 tháng 11, khi đã nhận được sự phê chuẩn của 55 quốc gia.
Đại diện cho 55% tổng lượng khí thải trên toàn cầu, trong đó có Mỹ, Trung Quốc, Ấn Độ, Canada, Brazil và Liên minh châu Âu EU.
Trong số các nước có lượng khí thải nhà kính lớn nhất, hiện còn Nhật Bản, Nga, Hàn Quốc và Australia chưa thông qua.
Sáng nay, tập đoàn điện tử Samsung của Hàn Quốc đã ra thông báo chính thức về việc ngừng sản xuất, ngừng bán và đổi dòng điện thoại thông minh thế hệ mới Galaxy Note 7.
Đồng thời khuyến cáo người tiêu dùng ngừng sử dụng sản phẩm này ngay lập tức.
Vì lý do an toàn.
Tuyên bố của Samsung được coi gần như là khai tử dòng điện thoại thông minh mới ngay sau khi Ủy ban Bảo vệ An toàn người tiêu dùng của Mỹ.
Cảnh báo về các trường hợp cháy nổ ngay cả với những chiếc Galaxy Note 7 đã được đổi.
Thông báo của Samsung nhấn mạnh, vì sự an toàn của khách hàng, tập đoàn này sẽ yêu cầu tất cả các nhà phân phối trên toàn cầu ngừng bán và đổi máy điện thoại Galaxy Note 7.
Tôi thực sự thất vọng. Tôi đã mua một chiếc Galaxy Note 7, hy vọng Samsung có thể khắc phục được sự cố này.
Và tiếp tục bán ra thị trường.
Xu hướng của người dùng hiện nay là họ thích điện thoại mỏng và nhẹ.
Chính vì thế, thiết kế của pin cũng phải rất mỏng. Điều này không phù hợp với tính chất cơ học của loại pin dùng cho điện thoại.
Ngay sau khi thông báo của Samsung được đưa ra, cơ quan hàng không Liên bang Mỹ đã ra khuyến cáo yêu cầu tất cả các hành khách sử dụng Galaxy Note 7.
Phải tắt nguồn trước khi lên máy bay và không để loại điện thoại này trong hành lý ký gửi để đề phòng khả năng cháy nổ.
Nhiều nhà phân tích đánh giá.
Sự cố kỹ thuật đối với dòng Note 7 sẽ ảnh hưởng nặng nề tới doanh thu của Samsung vì đây vốn được coi là sản phẩm chủ lực của tập đoàn này.
Trong việc cạnh tranh với dòng iPhone 7 của Apple cũng như những dòng điện thoại giá rẻ của các nhà sản xuất Trung Quốc.
Thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.